Theo thống kê của ngành y tế Việt Nam, hiện có hơn 10 triệu người mang gen tan máu bẩm sinh thalassemia.
Với trên 20.000 người cần được điều trị.
Bệnh tan máu bẩm sinh không thể chữa khỏi, nhưng có thể tiến hành các biện pháp phòng bệnh.
Để hạn chế tỷ lệ trẻ sinh ra bị bệnh và mang gen bệnh hàng năm, từ đó giảm gánh nặng cho xã hội.
Đồng hành cùng con không may mắc bệnh thalassemia nhiều năm qua.
Vợ chồng chị Cúc xác định sẽ bền bỉ thực hiện các tư vấn của bác sĩ để sinh thêm những em bé khỏe mạnh.
Bởi chị mong các con không phải gắn bó cả đời với bệnh viện như cô con gái đầu.
Nhờ tiến bộ của khoa học, vợ chồng chị đã đón một cặp song sinh khỏe mạnh.
Sinh bé tiếp theo thì mình có nên đi sàng lọc hoặc là kiểm tra thai kỳ.
Mình chọn phương pháp mà cấy phôi, là sàng lọc hết các bệnh ở phôi rồi mới cấy.
Tan máu bẩm sinh là bệnh lý.
Về rối loạn máu di truyền do gen bị đột biến.
Ảnh hưởng tới sự phát triển và hoạt động bình thường của cơ thể.
Đáng nói, nhiều người mang gen mà không biết, có thể gây nguy cơ mắc bệnh cho thế hệ sau.
Ước tính nếu không được tư vấn tiền hôn nhân mà kết hôn ngẫu nhiên.
Mỗi năm cả nước sẽ có 8.000 trẻ mang hai gen bệnh.
Và 800 trẻ không có cơ hội ra đời do phù thai.
Điều này cho thấy sự cần thiết của việc xét nghiệm sàng lọc gen bệnh tan máu bẩm sinh trước kết hôn và trước khi sinh con.
Theo ước tính của chúng tôi thì một cái bệnh nhân thalassemia thể nặng để mà sống đến từ khi sinh ra đến năm 30 tuổi.
Thì nguyên cái chi phí về các cái chi phí điều trị xấp xỉ 3 tỷ đồng.
Nhưng cái chi phí để mà sàng lọc cho một người cái nguy cơ mang gen.
Thì chúng ta ở cái giá hiện tại thì cũng chỉ xấp xỉ 500-600 nghìn thôi.
Hiện ở Việt Nam, bệnh tan máu bẩm sinh chủ yếu được điều trị triệu chứng.
Phương pháp tiên tiến hơn là ghép tế bào gốc.
Tuy nhiên, nó đòi hỏi rất nhiều yếu.
Tố khác như chi phí tốn kém, việc tìm người cho tế bào gốc phù hợp cũng rất khó khăn.
Vì vậy, việc chủ động sàng lọc gen bệnh là cần thiết.
Để những đứa trẻ sinh ra đều được khỏe mạnh, nâng cao chất lượng giống nòi.